Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa đã phát đi thông báo quyết định truy tìm người có liên quan đến vụ án giết người gây chấn động dư luận xảy ra tại huyện Diên Khánh, làm 3 người phụ nữ tử vong.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa quyết định truy tìm đối tượng Phan Danh Hưng, sinh năm 1986, quê quán tại xã Ninh Phụng, thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa, thường trú tại thôn Xuân Đông, xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh.
Đặc điểm nhận dạng của đối tượng là có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt phải. Phan Danh Hưng được xác định là nghi can gây ra vụ thảm án vào rạng sáng ngày 2 tháng 6 tại thôn Xuân Đông, xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh, làm 3 người chết.
Trước đó vào khoảng 5 giờ sáng ngày 2 tháng 6, tại nhà bà Lý Thị A ở thôn Xuân Đông, xã Diên Xuân, huyện Diên Khánh, do mâu thuẫn gia đình, Phan Danh Hưng đã dùng dao sát hại vợ, một người cháu vợ và một người hàng xóm sang can ngăn.
Nhận được tin báo, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Khánh Hòa đã khẩn trương có mặt tại hiện trường, phối hợp với công an địa phương tổ chức các biện pháp điều tra và truy bắt nghi can gây án.
Quần chúng nhân dân nếu phát hiện có thân nhân lai lịch và đặc điểm nhận dạng như trên, đề nghị báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa, số điện thoại 0935 867676, gặp điều tra viên Nguyễn Quốc Bình hoặc báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.